Chính quyền phường Mai Động, Hoàng Mai, Hà Nội vừa tiến hành cách ly y tế tạm thời tòa HH.
Trung cư New Horizon City, 87 Lĩnh Nam sau khi xác định có ca mắc COVID-19.
Sáng ngày 16 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Mai Động Trần Văn Vinh cho biết.
Lực lượng chức năng phường Mai Động đã tiến hành cách ly y tế tạm thời ở sảnh tòa HH.
Chung cư New Horizon City, nơi có 1.000 dân cư và đồng thời yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Theo lãnh đạo phường Mai Động, ca nghi mắc COVID-19 là nam 39 tuổi, từ Bà Rịa Vũng Tàu về Hà Nội.
Ngày 13 tháng 10 với kết quả xét nghiệm âm tính.
Người này tự cách ly trong căn hộ.
Đến ngày 15 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Bước đầu xác định có 3 F1 là người đi cùng thang máy, ông Vĩnh nói.
Theo ông Vịnh, lực lượng chức năng phường đang khoanh vùng để điều tra dịch tễ và đợi kết quả xét nghiệm khẳng định.
Đồng thời sẽ phong tỏa quy mô hẹp nhất theo quy định của Bộ Y tế, tránh ảnh hưởng đến người dân.
Được biết, phường Mai Động đã hoàn thành mũi tiêm 1 và đang tiêm mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Chung cư New Horizon City có 4 tòa nhà cao từ 19 đến 30 tầng với 1.200 hộ và khu thương mại dịch vụ. Riêng tòa HH01.